Đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo là đề án cải cách giáo dục đã được Hội nghị Trung ương lần thứ 8 thông qua từ năm 2000.
Trong đó, một trong những mục tiêu cốt lõi của đề án là giáo dục con người Việt Nam phát triển toàn diện.
Đến thời điểm này, năm học 2016-2017 đã kết thúc.
Câu chuyện trong phóng sự sau của chúng tôi sẽ đề cập đến việc phát triển toàn diện như thế nào cho các em học sinh trong thời gian nghỉ hè.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
nếu mà nói là trong năm học các cháu nó đã rất là áp lực rồi
Ngoài chương trình học tập tại nhà trường. Theo tôi thì thật ra nếu mà nói là trong năm học các cháu nó đã rất là áp lực rồi, nó học nếu mà so với như tôi nhìn thấy bây giờ chúng nó cũng rất là vất vả.
Cho nên thật ra cái kỳ nghỉ hè của nó thì tôi lại không nghĩ rằng là học là quan trọng hơn cả.
Tôi chỉ cho các cháu nó ôn lại bài và nó học những cái gì là trong nó thích và để cho nó có cảm giác như là giải trí thôi.
Chứ còn tôi không áp lực về cái chuyện học hành trong cái kỳ nghỉ hè với các cháu quá lớn.
Cùng với gia đình chị Hường, những năm qua, nhiều bậc phụ huynh đã quan tâm hơn đến việc cho con tham gia các khóa học.
Nhằm rèn luyện kỹ năng sống trong dịp nghỉ hè.
Con của tôi từ cấp 1 thì cháu đã học trường thực nghiệm.
Và từ cấp 2, cấp 3 thì các cháu học trường này.
Và tôi thấy cháu lớn dần lên với cái mong muốn của tôi, đó chính là cháu có thể phát triển cá nhân của mình.
Cháu độc lập và cháu làm chủ được mình trong nhiều tình huống.
Đấy là điều mà tôi cảm thấy hài lòng nhất.
Việt Nam đang trong quá trình toàn cầu hóa.
Hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng.
Thực chất cạnh tranh giữa các quốc gia hiện nay là cạnh tranh về chất lượng nguồn nhân lực.
Chính vì vậy, đổi mới giáo dục đang là một xu hướng tất yếu mang tính toàn cầu.
Cho đến thời điểm hiện tại, hầu hết các trường trung học phổ thông, trung học cơ sở trên cả nước.
Đã chủ động thực hiện khá tốt các mục tiêu đổi mới giáo dục.
Tuy nhiên, câu chuyện không tổ chức dạy thêm, học thêm trong dịp nghỉ hè.
Cũng là nội dung đáng nói và giành được nhiều sự quan tâm của phụ huynh học sinh và cả các nhà làm giáo dục.
Thay vì là câu chuyện đi học thêm để có thêm kiến thức.
Động viên phụ huynh hãy tin tưởng là vào năm học mới với sự quan tâm của cha mẹ học sinh.
Với sự cố gắng, sự giúp đỡ, sự chăm sóc, sự nỗ lực của các thầy cô giáo.
Thì các em học sinh vẫn đủ hành trang kiến thức để tự tin trưởng thành mỗi ngày.
Với những ai đã bước qua quãng đời học sinh sẽ không thể nào quên những ngày hè tươi đẹp.
Chính những kỳ nghỉ hè là những ký ức đẹp đẽ vẽ nên thế giới tâm hồn cho nhiều thế hệ.
Đây cũng là yếu tố không kém phần quan trọng, góp phần để học sinh được phát triển một cách toàn diện.
Ngay sau khi tiếng trống trường này được vang lên cũng là lúc báo hiệu một kỳ nghỉ hè đã đến.
Một năm học kết thúc.
Và chiếc trống trường này cũng được nghỉ ngơi trong vòng 3 tháng.
Các em học sinh sẽ bước vào một kỳ nghỉ hè và học tập với nhiều kỹ năng bổ ích.
Các thầy cô giáo, các bậc phụ huynh và cả các em học sinh đã chuẩn bị những gì?
Trong 3 năm cấp 3 thì với em, kiến thức không chỉ nằm ở sách vở, không chỉ nằm ở các tiết học trên lớp.
Mà còn nằm ở các tiết học ngoại khóa.
Buổi dã ngoại trải nghiệm lý thú đó không chỉ là những kỹ năng sống mà còn là những hành trang rất là quý báu cho chúng em để bước vào đời sau này.
Mùa hè khi chúng ta có thể sử dụng thời gian hợp lý và bổ ích như vậy thì sẽ bổ trợ rất là tốt cho các cái hoạt động học tập cho các con.
Và để cho các con nhận ra được những cái giá trị đích thực của cuộc sống.
Có thể giúp đỡ ông bà, bố mẹ và biết yêu thương mọi người xung quanh nhiều hơn.